Tối qua 15 tháng 9 tại Hà Nội, Ban Tổ chức Trung ương, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Và các cơ quan liên quan tổ chức bế giảng lớp bồi dưỡng kiến thức mới.
Cho cán bộ quy hoạch cấp chiến lược khóa 13 của Đảng.
Tới dự có đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tổ chức Trung ương, đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Nội chính Trung ương, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng.
Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tổ chức Trung ương nhấn mạnh, huấn luyện cán bộ là công việc gốc của Đảng.
Qua lớp học, các học viên đã được bổ sung những kiến thức mới về lý luận và thực tiễn.
Gắn với những vấn đề căn bản, cốt lõi trong văn kiện Đại hội Đảng.
Cán bộ tham gia lớp bồi dưỡng kiến thức mới cho cán bộ quy hoạch cấp chiến lược khóa 13 của Đảng.
Lớp thứ năm lần này là những cán bộ vừa được Bộ Chính trị phê duyệt quy hoạch vào Ban Chấp hành Trung ương nhiệm kỳ hai nghìn.
Các học viên đã học tập trung tại Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh trong 2 tháng.
Chương trình bồi dưỡng gồm 36 chuyên đề do các ủy viên Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Các cán bộ lãnh đạo, quản lý các cấp, các chuyên gia trong nước giới thiệu.